Đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, cảm giác vẫn oi bức vào đầu giờ chiều. Xuống đến miền Trung, trong ngày mai, ngoài Thanh Hóa có mức nhiệt không quá 34 độ, thì các tỉnh từ Nghệ An đến Phú Yên vẫn duy trì nắng nóng nhiều nơi với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 34 đến 37 độ. Tại Quảng Trị đến Phú Yên có nơi đạt ngưỡng nắng nóng gay gắt trên 37 độ. Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có nhiệt độ cao nhất là 32 đến 35 độ. Chiều tối tại Trung Bộ có mưa rào và dông vài nơi. Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, do nằm ở rìa phía nam của dải mây dông qua khu vực phía nam miền Trung.
Tạo điều kiện cho đới gió Tây Nam hoạt động mạnh nên ngày mai cả hai khu vực đều có mưa rào và rông gia tăng về diện.
Tập trung về chiều tối, nên nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ, phổ biến ở mức là 28 ba mươi một độ tại Tây Nguyên và từ 30 đến 33 độ tại Nam Bộ.
Trên Biển Đông, gió có hướng Tây Nam tại khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, gió cấp 4 có lúc cấp 5.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa có mưa rông, gió cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 28 đến 34 độ và 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, chiều tối và đêm có lúc có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 25.
Đến 33 độ.